Quý vị đang theo dõi bản tin dự báo thời tiết của truyền hình Nhân dân.
Thưa quý vị, dưới tác động của khối khí lạnh cuối mùa nên thời tiết trong ngày hôm nay thay đổi đáng kể.
Ở phía đông Bắc Bộ trời chuyển nhiều mây hơn, còn nắng nóng ở khu vực phía Tây Bắc Bộ và các tỉnh thành ở miền Trung thì giảm đáng kể.
Dự báo trong đêm nay và ngày mai, những sóng lạnh ở phía Bắc sẽ tiếp tục tăng cường thêm xuống nước ta.
Vì thế ở khu vực phía Đông Bắc Bộ vẫn duy trì mây nhiều và có lúc có mưa nhỏ, nhiệt độ giảm nhẹ.
Dự báo mức nhiệt thấp nhất đêm nay sẽ dao động từ 22 đến 25 độ, vùng núi trời se lạnh.
Còn sang ngày mai ở phía đông Bắc Bộ sẽ duy trì trạng thái tạnh ráo, trưa chiều có nắng gián đoạn, nhiệt độ cả ngày khá dễ chịu, dao động từ 27 đến 30 độ.
Trong khi đó, ở phía Tây Bắc Bộ đêm nay chỉ có mưa ở một vài nơi, nhiệt độ giao động từ 23 đến 26 độ.
Còn trong ngày mai, khu vực phía Tây Bắc Bộ vẫn có được trạng thái nắng giáo, thậm chí khu vực Lai Châu, Điện Biên.
Và Sơn La vẫn có nắng nóng với mức nhiệt từ 35 đến 36 độ. Các khu vực khác nhiệt độ dao động từ 29 đến 32 độ, có nơi cao hơn.
Khối khí lạnh không xuống được hẳn tới miền Trung nhưng cũng khiến nắng nóng ở Trung Bộ trong ngày mai tiếp tục suy giảm thêm.
Vùng nóng chủ yếu chỉ còn xảy ra ở khu vực từ Quảng Bình trở vào đến Phú Yên với nhiệt độ phổ biến từ 34 đến 37 độ.
Chỉ cục bộ có nơi đạt ngưỡng nắng nóng gai gắt trên 37 độ.
Còn đối với khu vực từ Hà Tĩnh trở ra đến Thanh Hóa, đêm nay và ngày mai chuyển nhiều mây, có mưa ở một vài nơi.
Nhiệt độ cao nhất trong ngày mai giao động từ 28 đến 31 độ.
Khu vực từ Khánh Hòa đến Bình Thuận ngày mai vẫn có nắng nhưng không quá nóng. Nhiệt độ ở khu vực này từ 32 đến 34 độ.
Lưu ý về chiều tối ở Trung Bộ có thể có mưa rào và dông vài nơi. Trong cơn dông cần đề phòng lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ trong đêm nay và chiều tối mai có mưa rào và rông vài nơi với lượng nhỏ không đáng kể.
Còn thời tiết ban ngày vẫn là trạng thái nắng mạnh cả ngày.
Dự báo mức nhiệt cao nhất trong ngày mai ở cả hai khu vực đều phổ biến từ 34 đến 37 độ.
Có nơi trên 37 độ, trời nắng nóng, có nơi nắng nóng gay gắt.
Trên biển, dự báo trong đêm nay và ngày mai ở khu vực phía bắc của Biển Đông, bao gồm vùng biển huyện đảo Hoàng Sa.
Có gió hướng nam đến đông nam ở mức cấp 4 đến cấp 5.
Khu vực giữa của Biển Đông có gió đông đến đông nam, cường độ ở mức cấp 3 đến cấp 4.
Còn ở khu vực phía nam của Biển Đông, vùng biển huyện đảo Trường Sa, gió hướng Đông Bắc chủ yếu ở mức cấp 3.
Và sau đây là dự báo thời tiết chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.